các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Rồi đâm thủng một bức tường rào và lao xuống suối. Khi xảy ra tai nạn, trên xe có 7 người, tài xế và người ngồi ghế trước tử vong tại hiện trường, 5 người ngồi ghế sau bị thương nặng.
Tại hiện trường, xe ô tô bị bẹp rúm phần đầu, lật nghiêng dưới suối.
Theo phản ánh của người dân, đây là đoạn đường cong gấp nguy hiểm, khuất tầm nhìn, nhưng đến nay chưa có đèn báo hiệu nên đã xảy ra rất nhiều vụ tai nạn thương tâm.